Mới đây có thông tin giả trên một số trang mạng xã hội cho rằng.
Trà thanh nhiệt Dr. Thanh hỗ trợ điều trị COVID-19.
Đã gây nhiễu loạn và khó khăn cho công tác phòng chống dịch.
Báo Nhân dân số ra hôm nay có bài viết Tin giả và người đọc thông thái.
Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế đã đăng thông báo nêu rõ.
Không có loại thực phẩm chức năng, thực phẩm bảo vệ sức khỏe nào.
Có công dụng dự phòng, điều trị hoặc hỗ trợ điều trị COVID-19.
Nhà sản xuất là Tân Hiệp Phát cũng ra thông báo khẳng định.
Doanh nghiệp không quảng cáo thông tin này.
Thông tin trên mạng xã hội là không chính xác.
Nguyên nhân ở đây không chỉ do người thiếu hiểu biết.
Mà còn do người có hiểu biết, có tri thức nhưng cố tình thổi phồng.
Đưa tin sai sự thật, vô căn cứ nhằm gây bất ổn trật tự xã hội.
Trong cuộc chiến chống tin giả, mỗi người dùng mạng xã hội.
Cần là người đọc thông thái với trách nhiệm của công dân.
Trong việc đưa tin, chia sẻ thông tin, kịp thời thông báo đến cơ quan chức năng.
Các trường hợp đăng thông tin bịa đặt sai sự thật.
Dịch bệnh sốt xuất huyết đang tái bùng phát ở nhiều địa phương.
Đáng lo ngại hơn, trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19.
Nhiều người không dám đến bệnh viện vì lo ngại lây nhiễm chéo.
Các chuyên gia y tế cảnh báo có thể xảy ra tình trạng dịch chồng dịch.
Nếu người dân chủ quan, lơ là trong công tác phòng chống.
Theo thống kê, gần 9 tháng, Hà Nội có 1.422 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Giảm so với cùng kỳ năm 2019 nhưng đã có trường hợp tử vong.
Trong khi đó tại Tiền Giang, đến cuối tháng 8.
Toàn tỉnh đã phát hiện hơn 1.600 ca bệnh sốt xuất huyết.
Tuy chưa có ca tử vong và không tăng so cùng kỳ năm 2022.
Nhưng Tiền Giang có số ca bệnh sốt xuất huyết cao thứ năm.
Trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Các chuyên gia y tế nhận định dịch sốt xuất huyết sẽ có xu hướng gia tăng.
Trong thời gian tới.
Trung tâm kiểm soát bệnh tật các tỉnh, thành phố, các cơ sở khám chữa bệnh.
Trong và ngoài công lập cần tăng cường triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh.